Trong phiên thảo luận sáng nay tại hội trường về những nội dung còn có nhiều ý kiến khác nhau của dự án luật đầu tư công sửa đổi.
Phóng viên truyền hình nhân dân đã có cuộc trao đổi bên lề với đại biểu Quốc hội chung quanh vấn đề nguyên nhân dẫn đến đầu tư công bị chậm tiến độ.
Liệu có hay không lợi ích nhóm trong việc này và trách nhiệm thuộc về các bộ ngành, cơ quan nào?
Trao đổi bên lề hành lang Quốc hội, các đại biểu nhận định việc phản ánh về các dự án đầu tư công bị chậm tiến độ là đúng thực tế đang diễn ra.
Đại biểu cũng chia sẻ những khó khăn này với chính phủ cùng các bộ ngành và cho rằng trong vấn đề này có nhiều nguyên nhân khác nhau.

trong việc để xảy ra các dự án đầu tư công bị chậm thất thoát lãng phí đại biểu cho rằng về vấn đề này cần được làm rõ